Trong phiên làm việc sáng nay ngày 24 tháng 10, Quốc hội tiến hành thảo luận tại tổ về báo cáo kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước hàng năm và giữa kỳ, nhiều vấn đề xã hội đã được các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Về công tác thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo, phòng chống tham nhũng, báo cáo của Chính phủ nêu rõ.
Công tác này được thực hiện có kế hoạch, ban hành nhiều kết luận thanh tra đối với nhiều vụ việc nghiêm trọng dư luận quan tâm.
Như vụ Thủ Thiêm. Theo đại biểu Thành phố Hồ Chí Minh, chính các kết luận này đã giúp Thành phố Hồ Chí Minh.
Giải quyết được nhiều vấn đề vướng mắc trong việc giải quyết quyền lợi của người dân. Nói rằng trước khi mà thanh tra Chính phủ vào cuộc để thanh tra và kiểm tra thì ban.
Thường vụ Thành ủy cũng đã có những cái chỉ đạo để mà giải quyết những cái bức xúc và khiếu nại kiến nghị của người dân. Tuy nhiên đó, về cơ sở để mà chúng ta tập trung giải quyết đó, nó cũng có những cái việc là chúng ta có cơ sở, nhưng mà cũng có những cái việc đó thực sự là nó qua quá nhiều cái thời gian và nhiều cái đời lãnh đạo của Thành phố Hồ Chí Minh để rà soát lại, chúng ta thấy rằng phải nói rằng rất là khó khăn về cơ sở pháp lý, ví dụ như vấn đề bản đồ, ví dụ như vấn đề tranh quy hoạch, vân vân. Thì mới giải quyết được cái vấn đề phát triển kinh tế và xã hội vùng miền núi. Thực hiện nghiêm kết luận thanh tra, đầu tháng 11 tới đây, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức một cuộc đối thoại nữa với người dân. Sản kinh doanh hóa đơn.
Để người dân trình bày về các vấn đề còn bức xúc bên cạnh vụ việc Thủ Thiêm.
Một vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm đó là vấn đề xóa đói giảm nghèo cho đồng bào dân tộc.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, khó khăn trong việc thực hiện chính sách này là rất nhiều.
Từ di dân tự do, khó vận chuyển hàng hóa, thiên tai lũ lụt.

để người dân tự do khó khăn trong việc thực hiện chính sách này là rất nhiều từ di dân tự do khó vận chuyển hàng hóa thiền tài lụt
Vì vậy, Quốc hội dành 3 ngày 26, 27 và 29 tháng 10 để tiến hành thảo luận tại hội trường về nhiều nội dung của các báo cáo.